Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thành phố Đà Nẵng kiểm tra công tác khắc phục hậu quả bão số 12 tại thành phố Đà Nẵng.
Và thăm hỏi một số gia đình chịu ảnh hưởng nặng nề do cơn bão gây ra trên địa bàn huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Theo lãnh đạo địa phương, mưa lớn do ảnh hưởng của bão số 12 đã khiến nhiều khu vực tại huyện Hòa Vang bị chia cắt.
Gần 4.500 hộ dân bị ngập trong nước lũ, hàng chục hecta rau màu, thủy sản của bà con nông dân bị nhấn chìm.
Tổng thiệt hại ước tính 40 tỷ đồng.
Thông tin từ địa phương cũng cho biết, do tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, do các hồ thủy điện đang đầy nước.
Phải xả lũ với lưu lượng lớn nên nước lũ rút chậm và không loại trừ khả năng tình trạng ngập lụt còn tiếp diễn.
Để đối phó với mưa lũ do hoàn lưu bão số 12, chính quyền địa phương đã tích cực cảnh báo người dân sẵn sàng công tác di rời.
Sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn nên đã không xảy ra thiệt hại về người.
Đến thăm các hộ dân chịu thiệt hại do bão số 12 tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ với những khó khăn, mất mát của các hộ dân trên địa bàn.
Chủ tịch nước đánh giá cao chính quyền địa phương đã kịp thời giúp đỡ nhân dân khắc phục khó khăn sau bão.
Đặc biệt các gia đình chính sách, khó khăn đã được huyện kịp thời hỗ trợ sửa sang nhà cửa, dần ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất.
Chủ tịch nước tin tưởng cùng với sự quan tâm của chính quyền địa phương, tinh thần tương thân tương ái, lá.
Của bà con xóm giềng, các gia đình bị thiệt hại sau bão số 12 sẽ sớm vượt qua khó khăn trước mắt.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các cấp chính quyền chung tay hỗ trợ người dân thu dọn ruộng vườn.
Làm tốt công tác vệ sinh, phòng chống dịch bệnh bùng phát, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất.
Cùng với đó là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động bà con không được chủ quan, không mạo hiểm đánh đổi tính mạng để mưu sinh.